Một trong những yêu cầu rất cơ bản của xây dựng nông thôn mới là phải giữ gìn và phát huy được bản sắc văn hóa.
Đối với Lào Cai, địa phương có đông đồng bào các dân tộc cùng sinh sống.
Yêu cầu này càng trở nên quan trọng, góp phần bảo tồn, phát huy những giá trị truyền thống của dân tộc thiểu số.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng nông thôn mới, những năm gần đây.
Người dân xã Triềng Ken, huyện Văn Bàn đã đầu tư xây dựng nhà cửa khang trang sạch đẹp hơn.
Tuy nhiên, đa số người dân vẫn xây nhà theo kiểu truyền thống của người Tày.
Do đó, theo tiêu chuẩn nhà ở của Bộ Tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thì mặc dù nhiều ngôi nhà có giá trị cao nhưng vẫn chưa đạt yêu cầu ba cứng, gồm khung cứng, tường cứng và mái cứng.
Cũng vì tiêu chuẩn này mà để đạt tiêu chí về nhà ở dân cư.
Thì nhiều hộ sẽ phải làm lại nhà, một yêu cầu rất khó thực hiện. Tất nhiên là phong tục ngày xưa thì cũng như thế, nhưng mà bây giờ thì muốn làm lại nông thôn mới thì đất là cũng rất hẹp. Còn bỏ cái nhà sàn.
Để bảo đảm được tiêu chí nhà ở dân cư.
Chính quyền địa phương đã hướng người dân cải tạo, chỉnh trang nhà cửa trên cơ sở giữ nguyên cách làm nhà sàn truyền thống.
Bên cạnh đó, hỗ trợ người dân giữ gìn, phát triển các nghề truyền thống như dệt, thêu thổ cẩm.
Các câu lạc bộ bản sắc như hát then, múa xòe.
Từ đó, tiêu chí nhà ở được thực hiện tốt hơn và những giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc Tày vẫn được giữ vững.
Bà con nhân dân thêm tự hào về dân tộc mình, đoàn kết gắn bó hơn trong công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Với để cái cải tạo cái nhà ở ấy thì thứ nhất thì là xóa nhà tạm.
Còn những cái nhà sàn thì chúng tôi vẫn phát huy, vẫn giữ gìn lại.
Thứ nhất để làm sao nó vẫn giữ được cái bản sắc dân tộc.
Như nhà sàn là phải tu sửa lại, thứ nhất là khung cứng, nền cứng.
Tất cả các bức vách như cách lập này phải trang trí cụ thể hơn nó mới được giữ gìn lại.
Còn những cái bây giờ chúng tôi cũng vẫn đang tuyên truyền làm sao là vẫn phải giữ được cái nhà sàn của người Tày.
Để là giữ cái gìn bản sắc dân tộc.
Bằng những cách làm sáng tạo và thiết thực, xã Triềng Ken, huyện Văn Bàn nói riêng.
Và các địa phương trên toàn tỉnh Lào Cai nói chung đang nỗ lực bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Của đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Từ đó góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Tạo niềm tin, sức mạnh, xây dựng đời sống văn hóa nông thôn mới.